Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa chấp thuận điều chỉnh tạm thời phương án vận hành đối với 118 tuyến buýt trợ giá trong đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19 kể từ ngày 7 tháng 6 cho đến hết ngày 30 tháng 6 tới đây.
Sau điều chỉnh, số xe hoạt động theo kế hoạch là 1.831 xe giữ nguyên, số xe vận hành ngày thường là 1.294 xe.
Chủ nhật vận hành 1 288 xe, giảm 138 xe.
Vào ngày thường hoạt động 15.102 lượt xe, giảm 2.683 lượt.
Vào chủ nhật hoạt động 15.018 lượt xe, giảm 1.620 lượt.
Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hà Nội, việc điều chỉnh dịch vụ trên nguyên tắc bảo đảm không làm xáo trộn lớn đến nhu cầu đi lại của hành khách.
Dịch vụ các tuyến được ra soát và điều chỉnh dựa trên nhu cầu đi lại và đặc thù hoạt động của từng tuyến.
Đối với các tuyến buýt trục chính, lưu lượng hành khách đi lại cao xem xét điều chỉnh.
Giảm dịch vụ ở mức hợp lý.
Đối với các tuyến buýt có tần suất thấp từ 20 phút một lượt trở lên, các tuyến buýt có lộ trình độc đạo xem xét điều chỉnh về mức 30 phút một lượt.
Giãn tần suất chạy xe giờ thấp điểm hoặc giữ nguyên dịch vụ.